Khoai lang là một trong những thực phẩm dân dã nhưng rất bổ dưỡng đối với sức khỏe, giàu chất xơ.
Nhiều vitamin và khoáng chất. Theo Đông y, khoai lang có nhiều tên như cam thử, phiên chử.
Củ khoai tính bình, ngọt, có tác dụng bồi bổ cơ thể, ích khí, cường thận, kiện vị, tiêu viêm.
Thanh can, lợi mật, sáng mắt. Ngoài ra, ăn khoai lang còn có thể phòng cảm cúm, giảm cân.
Phòng tránh oxy hóa, chống viêm và phòng nhiều bệnh tật khác cho cơ thể.
Không chỉ vậy, khoai lang còn là sự lựa chọn hoàn hảo cho những người mắc bệnh huyết áp và tim mạch.
Chính vì những lợi ích tuyệt vời từ khoai lang mà không ít người lạm dụng khoai lang như một phương thuốc.
Chữa bệnh, ăn khoai lang liên tục với số lượng nhiều vì nghĩ rằng ăn như vậy sẽ phòng tránh hoàn toàn.
Được bệnh tim mạch. Tuy nhiên, theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trọng Hưng, Viện Dinh dưỡng Quốc gia.
Quan điểm này là hoàn toàn sai lầm. Khoai lang chỉ là một trong số nhiều yếu tố của việc phòng tránh bệnh tim mạch. Không chỉ vậy, ăn khoai lang liên tục có thể gây ra hiện tượng vàng da.
bệnh ti mạch không chỉ vậy ăn khoai lang liên tục có thể gây ra hiện tượng vàng da do thửa beta carotene
Chúng ta các bệnh lý về tim mạch chúng ta phải dự phòng rất nhiều thứ. Từ câu chuyện chúng ta có cái thói quen ăn lành mạnh, chúng ta phải ăn nhạt.
Chúng ta phải luyện tập thể dục, chúng ta không bị tránh thừa cân béo phì các thứ, chứ không phải là và chúng ta phải.
Định kỳ đi khám để dự phòng sớm chứ không phải là chúng ta chỉ ăn khoai lang. Vì rất nhiều người bệnh đã đến.
Với chúng tôi ăn khoai lang đến dẫn đến vàng hết cả da tay da chân. Nhiều người còn sợ là bị gan, nhưng mà đấy.
Chúng ta ăn quá nhiều các cái thực phẩm, nhất là các cái khoai lang và nghệ các thứ thì lại làm cho nó bị thừa.
Các cái beta caroten thì cái đấy không hợp lý nên là chúng.
Tất cả các thực phẩm chúng ta nên đa dạng thì chúng ta mới lấy được các cái giá trị dinh dưỡng chứ không phải.
Chúng ta bảo là cái khoai lang này là chữa được tim mạch, dự phòng được tim mạch, xong chúng ta cứ ăn thường xuyên.
Như thế là không hợp lý. Biến chứng thì của cái này thì hầu như sẽ không có nhiều, nhưng mà vì đó là một nhóm.
Tinh bột mà khoai lang bây giờ chắc mọi người cũng không ăn nhiều quá đâu, nhưng mà mọi người cứ ăn liên tục.
Thì nó bị thừa các cái beta caroten ở trong đấy, có thể làm vàng da các thứ, và ăn như thế thì nó suốt ngày.
Đơn điệu, nếu ăn luộc mãi thì cũng không thì có người lại chuyển sang nướng, chuyển sang cái khác.
Thì nó lại là làm cho các cái nguy cơ về tăng các chỉ số đường huyết ở những người mà có các cái vấn đề.
Thừa cân béo phì, có người có rối loạn chuyển hóa thì cái đấy chúng ta phải lưu tâm để chúng ta lựa.
Chọn. Nên là khoai lang chúng ta có thể chế biến ở dạng luộc, hấp, nhưng mà số lượng chúng ta nếu mà.
Đã gọi nghiện thì chúng ta ăn độ khoảng 100 Gram, còn lại chúng ta phải ăn các loại ngũ cốc khác.
Đấy là chót nghiện thì chúng ta phải ăn như thế, còn nếu không thì chúng ta nên.
Thay đổi các loại trong cái nhóm ngũ cốc để chúng ta cung cấp được năng lượng, chúng ta ăn được đa.
Dạng thực phẩm. Chứ bây giờ ví dụ một cái nữa là chất lượng cuộc sống của người, trong khi mọi người.
Đi liên hoan ăn thì một người ông cứ mang một củ khoai lang đi ăn thì cái chuyện đấy nó không hợp lý.